Thủ tướng chỉ rõ, đến nay Việt Nam đã tham gia 12 hiệp định thương mại tự do và đang đàm phán 4 hiệp định thương mại khác, trong đó có Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP với sự tham gia của các thành viên ASEAN và Trung Quốc.
Việt Nam có quan hệ kinh tế thương mại với 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong tương lai không xa, quan hệ thương mại tự do giữa Việt Nam với 55 đối tác sẽ được xác lập, trong đó có 15 nước thuộc nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu G20.
Theo đó, khi các doanh nghiệp tham gia hợp tác với Việt Nam sẽ có cơ hội lớn hơn trong việc tiếp cận thị trường có quy mô chiếm 2 phần 3 dân số và 3 phần 4 GDP toàn cầu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, là một thành viên tích cực của cộng đồng ASEAN, Việt Nam luôn coi trọng và ủng hộ hợp tác ASEAN Trung Quốc, sẵn sàng phát huy vai trò cầu nối giữa cộng đồng kinh tế ASEAN và Trung Quốc.
Cùng các nước ASEAN thúc đẩy mạnh mẽ hợp tác trên các lĩnh vực, giữ vững hòa bình, ổn định, giải quyết khác biệt vì lợi ích của các bên để bảo đảm các hoạt động hợp tác kinh tế thương mại được triển khai thông suốt, đóng góp tích cực cho hòa bình, hợp tác, phát triển và thịnh vượng chung của khu vực.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Quốc vụ viện Trung Quốc Trương Cao Lệ nhấn mạnh, Trung Quốc coi trọng việc hợp tác với ASEAN, đồng thời đề xuất những chính sách, định hướng hợp tác trong thời gian tới, trong đó nêu đậm việc tăng cường tin cậy chính trị để tạo cơ sở vững chắc cho việc thúc đẩy hợp tác chung, hợp tác trong các lĩnh vực kinh tế thương mại, năng lực sản xuất, kết nối nguồn lực, giao lưu nhân dân.

Trong chiều nay tại tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị bàn tròn đối thoại với các giám đốc điều hành của các doanh nghiệp hàng đầu Trung Quốc.
Trước các doanh nghiệp hai nước, Thủ tướng khẳng định quan điểm xây dựng môi trường kinh doanh cởi mở, minh bạch cho mọi doanh nghiệp, cả trong và ngoài nước, với phương châm coi thành công của nhà đầu tư là thành công của Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, tại Hà Nội hôm nay, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải thưởng Trần Đại Nghĩa lần thứ nhất.
Giải thưởng nhằm khích lệ, tôn vinh các nhà khoa học có thành tựu xuất sắc về khoa học tự nhiên và công nghệ, trực tiếp tổ chức triển khai, ứng dụng các kết quả đó để đóng góp vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội và đảm bảo an ninh quốc phòng.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã tới tham dự buổi lễ.
Hai công trình xuất sắc được trao giải thưởng Trần Đại Nghĩa năm nay là công trình công nghệ sản xuất tinh quặng sắt, thép và vật liệu xây dựng không nung từ bùn đỏ do tiến sĩ Vũ Đức Lợi và tiến sĩ Nguyễn Văn Tuấn là đồng chủ nhiệm.
Công trình đã cơ bản giải quyết vấn đề xử lý môi trường, mở ra hướng đi mới trong việc cung cấp nguồn nguyên liệu dồi dào cho thị trường vật liệu xây dựng không nung.
Công trình thứ hai là ứng dụng công nghệ tiên tiến sản xuất vaccine phòng bệnh cho người của giáo sư tiến sĩ khoa học Hoàng Thủy Nguyên và giáo sư Đặng Đức Trạch.
Kết quả công trình đã được ứng dụng trong các sản phẩm vaccine dùng trong chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia như vaccine phòng bệnh bại liệt, vaccine viêm não Nhật Bản, viêm gan B, tiết kiệm cho ngân sách nhà nước hàng chục tỷ đồng mỗi năm.
Còn tại Quảng Trị, hôm nay Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã đến thăm và tặng quà cho các trẻ em.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh nhân Tết Trung thu năm 2016.
Tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước đã trao 100 suất học bổng FPT cho các em bị nhiễm chất độc da cam, dioxin.
Trị giá mỗi xuất quà là 1.200.000 đồng và 100 xuất quà cho các em vùng biển gặp hoàn cảnh khó khăn sau sự cố ô nhiễm môi trường biển vừa qua.
Trị giá mỗi xuất quà là 1 triệu đồng.
Ngoài ra, mỗi em còn được nhận một túi quà trung thu trị giá 500.000 đồng do các nhà tài trợ ủng hộ.
Tổng số tiền được trao lần này.

Phó Chủ tịch nước cũng đã trao 50 triệu đồng cho Quỹ vì người nghèo tỉnh Quảng Trị.
Trao quà cho các em, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị cấp ủy, chính quyền các cấp cần quan tâm hơn nữa để các em được đến trường đầy đủ.
Không để bất cứ học sinh nào phải bỏ học vì hoàn cảnh khó khăn.
Nếu tính cả dự kiến chi tiêu cho năm 2017, tổng chi phí cho cuộc chiến chống khủng bố sẽ lên tới con số khổng lồ 4,79 nghìn tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, bất chấp những khoản chi hàng nghìn tỷ đô la Mỹ này, người dân Mỹ vẫn không cảm thấy an toàn hơn.
Cuộc khảo sát gần đây cho thấy khoảng 42% người Mỹ cảm thấy kém an toàn hơn so với trước thời điểm ngày 11 tháng 9, tăng gấp gần hai lần so với cuộc khảo sát tương tự hồi năm 2000.
Theo giới phân tích, những khoản chi tiêu khổng lồ cho an ninh nội địa là thủ phạm chính.
Khiến nợ công của Mỹ tăng vọt, hiện đang tiến gần tới ngưỡng 20.000 tỷ đô la Mỹ.
Bộ Ngoại giao Hàn Quốc vừa cho biết, các đặc phái viên hạt nhân hàng đầu của Hàn Quốc và Trung Quốc đã có cuộc điện đàm.
Trong đó nhất trí sẽ tiếp tục liên lạc và hợp tác nhằm kiềm chế các tham vọng hạt nhân của Triều Tiên.
Trong cuộc điện đàm, phía Trung Quốc nhấn mạnh rằng Bộ Ngoại giao nước này đã ra tuyên bố nói rõ Bắc Kinh kịch liệt phản đối vụ thử của Triều Tiên.
Đồng thời không bao giờ công nhận Triều Tiên là một quốc gia hạt nhân hay chấp nhận việc nước này sở hữu vũ khí hạt nhân.
Về phần mình, quan chức Hàn Quốc nhấn mạnh cần có hành động nhanh chóng và mạnh mẽ, kể cả các biện pháp trừng phạt của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Để đối phó với việc Triều Tiên liên tục thực hiện các hành động khiêu khích, bất chấp những lời cảnh báo của cộng đồng quốc tế.
Triều Tiên ngày 9 tháng 9 vừa qua công bố tiến hành thử thành công vụ nổ mang đầu đạn hạt nhân lần thứ năm.
Nhiều nước đã ra tuyên bố lên án vụ thử hạt nhân này của Bình Nhưỡng.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc khẳng định sẽ sớm đưa ra một nghị quyết nhằm đáp trả hành động này của Triều Tiên.
Đúng dịp 15 năm kể từ khi xảy ra các vụ tấn công khủng bố kinh hoàng vào ngày 11 tháng 9 năm 2001 ở Mỹ.
Bộ Nội vụ Liên bang Đức vừa cho biết số lượng đối tượng Hồi giáo nguy hiểm ở nước này đang ở mức cao nhất từ trước đến nay.
Theo Bộ Nội vụ Liên bang Đức.
Tại nước này hiện có ít nhất 520 đối tượng có thể thực hiện tấn công khủng bố trong nước.
Bên cạnh đó, còn có 360 đối tượng khác có liên quan tới những kẻ tấn công tiềm tàng trên.
Nhiều người Đức lo ngại các đối tượng thuộc tổ chức khủng bố IS có thể đã trà trộn vào dòng người di cư.
Lên tới 1 triệu người hồi năm ngoái để vào nước Đức.
Hiện Đức đang phải đối mặt với hai nguy cơ thực sự hiện hữu từ các nhóm chiến binh nước ngoài.
Cũng như các đối tượng kiểu sói đơn độc cuồng tín.
Bộ Nội vụ Đức cũng cho biết giới chức an ninh nước này đã tiến hành nhiều vụ điều tra và bắt giữ trong năm nay.
Đồng thời khẳng định Đức đang nỗ lực hết sức để theo dõi chặt chẽ các đối tượng khủng bố tiềm tàng.
Thỏa thuận ngừng bắn tại Syria do Nga và Mỹ bảo trợ vừa được công bố, tiếp tục nhận được sự hoan nghênh của dư luận quốc tế với hy vọng.
Đây là bước đi quan trọng nhằm chấm dứt cuộc chiến kéo dài hơn 5 năm qua, khiến hàng trăm nghìn người thiệt mạng tại quốc gia Trung Đông này.
Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ hoan nghênh thỏa thuận Nga-Mỹ về một lệnh ngừng bắn ở Syri.
Đồng thời cho rằng việc ngừng giao tranh và cho phép viện trợ nhân đạo bắt đầu từ ngày 12 tháng 9 tới là cần thiết.
Bộ Ngoại giao Ai Cập cũng coi thỏa thuận ngừng bắn này là bước đầu tiên hướng tới lệnh ngừng bắn toàn diện và lâu dài.
Tại tất cả các thành phố ở Syri, trong khi vẫn đảm bảo mục tiêu chống khủng bố.
Ai Cập cũng hy vọng nối lại các cuộc đàm phán chính trị giữa tất cả các phe phái Syri có liên quan.
Ngoại trưởng Anh Boris Johnson cũng lên tiếng hoan nghênh thỏa thuận ngừng bắn ở Syri do Mỹ và Nga làm trung gian.
Ông Johnson kêu gọi tất cả các bên liên quan đến cuộc xung đột ở Syria cần sớm chấm dứt bạo lực và thực hiện đầy đủ nghĩa vụ của mình.
Tập đoàn Samsung của Hàn Quốc vừa kêu gọi chủ nhân của những chiếc điện thoại Galaxy Note 7 ngừng sử dụng và đổi lại sản phẩm.
Sau khi có báo cáo về những vụ cháy nổ pin của dòng điện thoại này.
Thông báo thu hồi điện thoại Galaxy Note 7.
Trên toàn cầu của Samsung được áp dụng ở ít nhất 10 nước.
Các khách hàng ở Hàn Quốc được thông báo đến các trung tâm dịch vụ để đổi điện thoại từ ngày 10 tháng 9.
Một cảnh báo tương tự được gửi đến cho khách hàng ở Mỹ.
Các chủ nhân máy điện thoại Samsung Galaxy Note 7 ở Mỹ có thể đổi lấy các điện thoại khác của Samsung.
Và được tặng một thẻ mua quà trị giá 25 đô la Mỹ.
Kế hoạch thu hồi 2,5 triệu điện thoại này có thể khiến Samsung thiệt hại khoảng 5 tỷ đô la Mỹ.
Giá cổ phiếu của Samsung đã giảm tới 3,9% trong phiên giao dịch ngày 9 tháng 9.
Trong những ngày cuối tuần này, nhiều hãng hàng không lớn trên thế giới đã yêu cầu hành khách tắt điện thoại Galaxy Note 7.
Hoặc thậm chí phải cất điện thoại này trong hành lý ký gửi trước khi lên máy bay.
Thưa quý vị và các bạn, ở phần cuối của chương trình Thời sự tối nay, mời quý vị cùng về với Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Mảnh đất đã ghi danh vào lịch sử cách mạng của nước ta.
Nơi mà 86 năm trước, cùng với hàng vạn nông dân hai tỉnh Nghệ Tĩnh.
Người dân Can Lộc đã đứng dậy đấu tranh, góp phần làm nên một Xô Viết Nghệ Tĩnh anh hùng.
Tự hào với truyền thống cách mạng, người dân Can Lộc đang chung sức chung lòng phát triển kinh tế địa phương.
Để đưa Can Lộc trở thành một trong những huyện đi đầu về xây dựng nông thôn mới của tỉnh Hà Tĩnh.
Từ khu di tích lịch sử ngã Ba Nghèn, 86 năm trước đã diễn ra những cuộc biểu tình lớn từ tháng 5 năm 1930 đến tháng 7 năm 1930.
Phong trào cách mạng này là kinh nghiệm quý giúp Đảng ta hoàn thiện đường lối và chiến lược cách mạng.
Lãnh đạo toàn dân vùng lên tổng khởi nghĩa, giành chính quyền trong cách mạng tháng 8 năm 1945.
Chỉ tính riêng trong 8 tháng, từ tháng 4 đến tháng 12, toàn huyện Can Lộc đã có nhiều cuộc biểu tình của nông dân để lại dấu ấn lịch sử.
Nông dân làng Đỉnh Lự trong ngày lễ Kỳ Phúc đã bao vây hào lý từ sáng đến chiều, buộc chúng phải giao 32 mẫu công điền cho dân chia lại.
Hơn 1.000 nông dân Hạ Can kéo lên huyện đường đưa yêu sách đòi chi huyện phải giảm sưu thuế.
Hình ảnh nữ anh hùng cầm cờ Phạm Thị Dung dẫn đầu trong cuộc biểu tình của hơn 1.000 người dân Can Lộc ngày 7 tháng 11 năm 19.
Tới 42 người ngã xuống dưới làn đạn địch của cuộc biểu tình 22 tháng 12 năm 1930 tại ngã Ba Nghèn đã trở thành một biểu tượng cho tinh thần quật khởi của người dân Can Lộc.
hình ảnh nữ anh hùng cầm cờ phạm thị dung dẫn đầu trong cuộc biểu tình của hơn một người dân can lộc ngày bảy tháng mười một năm một nghìn chín trăm ba mươi tại ngã ba nghèn đã trở thành một biểu tình cho tinh thần cuột khởi của người dân can lộc
Đến nay, toàn huyện Can Lộc đã thực hiện được 271 trên 411 tiêu chí nông thôn mới, có 5 xã đạt chuẩn nông thôn mới, kinh tế tiếp tục tăng trưởng, giá trị sản xuất bình quân hàng năm tăng trên 15%. Huyện Can Lộc cũng đang huy động mọi nguồn lực để các xã Trường Lộc, Vượng Lộc và Tùng Lộc hoàn thành mục tiêu.

huyện can lộc cũng đang huy động mọi nguồn lực để các xã trường lộc vượng lộc và tùng lộc hoàn thành mục tiêu xây dựng nông thôn mới trong năm hai nghìn mười sáu
Dân Can Lộc có điều kiện xây dựng nhiều vùng sản xuất nông nghiệp theo hướng hàng hóa như cho thu nhập cao. Kinh tế nông thôn có chuyển biến tốt, đời sống nông dân ấm no, không còn hộ đói, hộ nghèo giảm nhanh, số hộ làm ăn khá giả tăng rõ rệt.
huyện can lộc cũng đang huy động mọi nông thôn mới trong năm hai nghìn mười sáu